Hội đồng Tiền lương Quốc gia vừa chính thức gửi tới chính phủ báo cáo khuyến nghị phương án tiền lương tối thiểu năm hai nghìn.
Theo đó, đề xuất tiếp tục duy trì đến hết năm 2021 việc áp dụng mức lương tối thiểu theo tháng như hiện tại.
Đồng thời chưa ban hành mới về mức lương tối thiểu theo giờ.
Theo Hội đồng Tiền lương Quốc gia, phương án tiền lương tối thiểu năm 2021 như đề xuất nhằm thể hiện sự chia sẻ khó khăn.
Và thực hiện trách nhiệm của người lao động, doanh nghiệp và nhà nước trong việc bảo đảm cuộc sống cho người lao động theo nghị quyết của Chính phủ.
Phương án cũng nhằm kỳ vọng tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp vượt qua khó khăn, lấy đà phục hồi do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Và sau nhiều năm liên tục điều chỉnh mức lương tối thiểu để duy trì sản xuất việc làm.
Đồng thời, phương án này tạo thuận lợi cho người lao động giữ được việc làm hoặc có cơ hội thuận lợi tái tham gia thị trường lao động.
Bảo đảm được tính thống nhất trong chủ trương chung của chính phủ trong việc thực hiện tổng thể các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và người lao động.
Trên cơ sở đề xuất của Hội đồng Tiền lương Quốc gia, Chính phủ sẽ xem xét và ban hành quyết định cuối cùng về mức lương tối thiểu vùng áp dụng trong năm 2020.